Trước tình trạng tai nạn giao thông diễn biến khó lường trong thời gian qua trên các tuyến cao tốc.
Từ ngày 7 tháng 11 tới ngày 14 tháng 11, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thực hiện tổng kiểm soát xe ô tô.
Từ 8 chỗ ngồi trở lên, kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa trên các tuyến cao tốc toàn quốc.
Kế hoạch tổng kiểm soát sẽ triển khai trên các tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng, Quảng Ninh, Hà Nội Thái Nguyên.
Hà Nội Lào Cai, Pháp Vân Cầu Giẽ, Ninh Bình, Đà Nẵng Quảng Ngãi, Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương và Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông tiến hành tổng kiểm soát các phương tiện gồm ô tô con, ô tô từ 8 chỗ ngồi trở lên.
Kinh doanh vận tải hành khách, xe ô tô vận tải hàng hóa có khối lượng chuyên chở từ 5 tấn trở lên.
Xe ô tô semi remote, ô tô vận tải container, xe ô tô citec chở xăng dầu, hóa chất, hàng nguy hiểm.
Đồng thời tiến hành kiểm soát xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Gồm vi phạm nồng độ cồn, ma túy, chở quá số người quy định, vận chuyển chất cháy nổ, hàng nguy hiểm.
Giấy đăng ký xe, đăng kiểm bị tẩy xóa hoặc không do cơ quan có thẩm quyền cấp.